Kể từ ngày hôm nay ngày 3 tháng 2 đến ngày 13 tháng 2, Bamboo Airways sẽ tăng cường mỗi ngày thêm một chuyến khứ hồi Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân giữa hai đầu cầu của đất nước.
Như vậy, tổng số chuyến bay phục vụ tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh của Bamboo Airways tăng lên 5 chuyến một ngày.
vào những ngày tết nguyên đán kỷ hợi hai nghìn mười chín
Riêng trong ngày 11 đến ngày 13 tháng 2, Bamboo Airways phục vụ lên tới 6 chuyến một ngày.
Theo đại diện thương mại của hãng, dù mới bay chính thức chưa được bao lâu.
Tuy nhiên, những chuyến bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh luôn quá tải.
Và để đáp ứng nhu cầu của người dân về quê ăn Tết nên hãng đã rất nỗ lực xin cấp thêm chuyến bay đêm.
Được biết, đường bay mới thứ 10 của Bamboo Airways từ thành phố Hồ Chí Minh đến Vân Đồn.
Cũng được khai trương ngày hôm qua mùng 2 tháng 2 sau đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Thanh Hóa.